Cơn mưa kéo dài khoảng 30 phút vào chiều 21 tháng 5 khiến một phần tuyến đường Nguyễn Văn Quá và Phan Huy Ích mênh mông nước.
Hai tuyến đường này được xem như rốn ngập mới của thành phố Hồ Chí Minh.
Một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh có mưa khiến nhiều tuyến đường bị ngập cục bộ.
Trong đó đường Phan Huy Ích, quận Gò Vấp và đường Nguyễn Văn Quá, quận 12 bị ngập nặng.
Nhiều đoạn ngập hơn nửa bánh xe máy khiến giao thông gặp nhiều khó khăn.
Đầu giờ chiều, mây đen bao phủ khu vực thành phố Hồ Chí Minh kéo theo cơn mưa kéo dài khoảng 30 phút.
Cơn mưa khiến nước từ các khu dân cư đổ ra các con hẻm, chảy xuống đường Nguyễn Văn Quá thuộc phường Đông Hưng Thuận.
Quận 12 khiến đoạn đường này bị ngập nặng.
Nước ngập gần nửa bánh xe máy khiến giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đoạn gần giao lộ quốc lộ 1A, khi đèn tín hiệu trên đường Nguyễn Văn Quá chuyển qua đèn đỏ.
Dòng xe phải dừng trên đường ngập để chờ lưu thông.
Nhiều người đi xe máy phải chạy xe lên vỉa hè để tránh chết máy.
Tương tự, tuyến đường Phan Huy Ích đi qua quận Gò Vấp cũng bị ngập sâu.
Nước từ ngoài đường tràn vào nhà dân khiến sinh hoạt bị ảnh hưởng.
Người dân phải kê cao tài sản để tránh hư hỏng.
Một người dân địa phương cho biết, con đường này cứ mưa lớn là ngập.
Mà không chỉ ngập ngoài đường, nước còn tràn vào nhà.
Sợ nhất là mỗi khi có ô tô chạy qua, nước tràn vào như sóng biển, đồ đạc bị ướt hết.
Theo người dân, đường Nguyễn Văn Quá và Phan Huy Ích thường xuyên bị ngập nặng mỗi khi trời mưa lớn.
Trường hợp mưa lớn kèm triều cường lên cao, hai tuyến đường này bị lụt không lối thoát.
Mưa dông được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra tại khu vực này.
Do đó, người dân xung quanh khu vực này nên có những phương án đề phòng ngập lụt để hạn chế những bất tiện trong di chuyển.